Công an tỉnh Phú Thọ vừa thông tin đã bắt được hai đối tượng là Trương Thị Hiền và Phan Văn Lượng.
Đều trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về hành vi buôn bán người.
Theo Công an tỉnh Phú Thọ, vào thời điểm cuối tháng 5 năm 2019, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội nhận được đơn của ba người phụ nữ tố cáo hai đối tượng trên lừa bán sang Trung Quốc.
Ngày 6 tháng 11 năm 2018, Hiền và Lượng đã đưa ba cô gái làm việc tại các quán karaoke vượt biên.
Sang Trung Quốc để bán cho Hạnh quốc tịch Việt Nam đang làm ăn và sinh sống tại tỉnh Quảng Đông.
Trung Quốc với giá 1 vạn nhân dân tệ, khoảng 33 triệu đồng.
Khi sang đến Trung Quốc, có ba người Trung Quốc sang xem mặt và bàn với đối tượng Hạnh việc mua bán.
Nên các nạn nhân đã bỏ trốn. Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.